Tính đến ngày 19 tháng 4, tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, các ổ bệnh dịch lở mồm long móng trên đàn lợn đã qua 30 ngày.
Cơ quan thú y và chính quyền địa phương cho phép người chăn nuôi tái đàn.
Nhưng phải bảo đảm việc tiêm phòng đầy đủ vaccine và chủ động phòng chống các loại dịch bệnh.
Trước đó, ổ bệnh lở mồm long móng được phát hiện vào ngày 14 tháng 3 tại hộ chăn nuôi ở thị trấn Phú Hòa.
Tổng số đàn lợn có hơn 40 con, trong đó có 18 con buộc phải tiêu hủy.
Dịch lở mồm long móng còn xuất hiện trên đàn lợn của hai xã khác là Hòa Trị và Hòa Quang Nam.
Cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp để khống chế bệnh.
Đến nay các ổ bệnh đã qua 30 ngày và không có thêm vật nuôi mắc bệnh.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục duy trì hoạt động.
Của trạm kiểm dịch động vật tại khu vực cầu Bình Phú trên tuyến quốc lộ 1.
Để kiểm soát các xe chở lợn sống từ Bắc vào Nam tiêu thụ.
Thực hiện việc phun thuốc tiêu độc khử trùng để ngăn chặn nguồn lây lan bệnh tả lợn châu Phi xâm nhập vào tỉnh Phú Yên.